xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại
Do khác nhau nhờ bạn trai chuyển tiền vào tài khoản khoảng 500 triệu đồng. Nhận thấy mình bị lừa, nạn nhân đã trình báo sự việc với cơ quan công an. Và đó là thông tin cuối cùng trong bản tin nhanh tối nay. Cảm ơn quý vị và các bạn đã dành thời gian theo dõi. Xin kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.